Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã tổ chức trao gạo hỗ trợ cho 20 bản kết nghĩa thuộc huyện Sê Pôn, huyện Mường Nòng, tỉnh Sa Văn Na Khệt và huyện Sa Mùi, tỉnh Sa La Van, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào để chia sẻ khó khăn trước ảnh hưởng của đại dịch COVID.
Huyện miền núi Hướng Hóa có chung đường biên giới dài 156 km, tiếp giáp với ba huyện của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, gồm hai huyện Sepol, Mường Nòng, tỉnh Savannakhet và huyện Sa Muồi, tỉnh Salavan.
Để kịp thời chia sẻ những khó khăn cho các huyện có chung dòng sông Sepol, huyện Hướng Hóa đã trao 10 tấn gạo hỗ trợ cho 20 bản kết nghĩa, bản bản thuộc nước bạn Lào.
Ngoài ra, huyện Hướng Hóa cũng đã hỗ trợ mua trang thiết bị y tế với số tiền 90 triệu đồng cho các huyện Sa Mùi, Sê Pôn và Mường Nòng.